Xin kính chào và cảm ơn quý vị đã thức dậy sớm của chúng tôi để đến với những thông tin đầu ngày mới.
Chiều tối ngày hôm qua thì thủ đô Hà Nội đã có những cơn mưa rào và dường như điều đó cũng đã đủ làm dịu bầu không khí oi bức những ngày trước đó.
Vâng, thưa quý vị khán giả, dù là mưa lượng không lớn và nhanh kết thúc.
Song quý vị cũng có thể thấy là trước thời điểm mưa đã xuất hiện hiện tượng là giông gió, trời tối sầm lại.
Điều này khác với những cơn mưa bất chợt nhiều ngày trước đó.
Những cơn mưa bất chợt như vậy khi kết hợp với nền nhiệt cao thì sẽ chỉ khiến cho chúng ta cảm thấy thêm sự oi bức khi ở ngoài trời.
Trong khi những trận mưa vào hôm qua đã làm thay đổi hẳn trạng thái thời tiết và cảm giác mát mẻ dễ chịu chắc hẳn là điều mà quý vị đã cảm nhận được, đúng không ạ?
Vâng, vậy liệu điều này có duy trì trong ngày hôm nay và những ngày tới không ạ?
Tin vui là hầu khắp các tỉnh thành khu vực phía Bắc, trong đó có cả thủ đô Hà Nội sẽ có thời tiết dịu mát trong ngày hôm nay.
Không nơi nào vượt quá 33 độ, nhưng mà cũng có những cảnh báo liên quan đến mưa to cho đến hết ngày 15 tháng 9 tới.
Vâng, cảm ơn chị Bích Liên với những thông tin hữu ích vừa rồi.
Còn bây giờ mời quý vị cùng chúng tôi đến với những tin tức trong chương trình ngày hôm nay.